Liên quan tới vụ việc cháu bé 12 tuổi bị hãm hại tại quận Hà Đông, thành phố Hà Nội mà dư luận quan tâm trong thời gian gần đây.
Ngày hôm nay, Viện Kiểm sát Nhân dân quận Hà Đông đã phê chuẩn quyết định khởi tố hai bị can trong vụ án này.
Bao gồm Phạm Thanh Tùng sinh năm 1990, trú tại Vạn Phúc, Hà Đông, Hà Nội, bị khởi tố về tội hiếp dâm người dưới 16 tuổi.
Và Hoàng Thị Thu Huyền, sinh năm 1987, trú tại Hà Cầu, Hà Đông, Hà Nội, bị khởi tố về tội hành hạ con.
Theo tài liệu điều tra ban đầu, nạn nhân ở cùng mẹ đẻ là Hoàng Thị Thu Huyền và hai em cùng mẹ khác cha.
Huyền có quan hệ tình cảm với Phạm Thanh Tùng, sinh năm 1990, ở khối Hồng Phong, phường Vạn Phúc, quận Hà Đông, Hà Nội.
Tùng thường xuyên đến nhà Huyền chơi và ngủ lại.
Từ tháng 5 năm 2020 đến tháng 1 năm 2021, lợi dụng lúc Huyền không có nhà, Tùng đã nhiều lần ép nạn nhân quan hệ tình dục.
Nếu không đồng ý thì đối tượng đe dọa sẽ đánh nên nạn nhân sợ và phải làm theo.
Tại cơ quan điều tra, ban đầu Phạm Thanh Tùng không khai nhận hành vi phạm tội.
Đến ngày 20 tháng 2 năm 2021, đối tượng đã thành khẩn khai nhận hành vi phạm tội như trên.
Tiến hành khám xét khẩn cấp nơi ở của Phạm Thanh Tùng tại số 11 khối Hồng Phong, phường Vạn Phúc.
Cơ quan chức năng thu giữ các tăng vật liên quan tới vụ án.
Khi bị can đến nhà mà không thấy có mẹ ở nhà thì bị can.
Đã thấy có mẹ ở nhà thì bị can không sử dụng.
Còn khi không có nhà thì lúc ấy mới có thể thực hiện hành vi được.
Sau lúc thực hiện thì lúc ấy cháu lo sợ là ảnh hưởng đến cháu bé sau này.
Ngoài ra, cơ quan điều tra còn xác định nạn nhân thường xuyên bị mẹ đẻ là Hoàng Thị Thu Huyền.
Sử dụng ống nước, dây điện, gậy.
Tre đánh vào chân, tay, lưng khi không vâng lời.
Tại cơ quan điều tra, Hoàng Thị Thu Huyền khai nhận hành vi hành hạ con đẻ như trên.
Căn cứ tài liệu chứng cứ thu thập được, ngày 20 tháng 2 năm 2021.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Hà Đông đã ra quyết định khởi tố vụ án hình sự.
Hiếp dâm người dưới 16 tuổi và hành hạ con.
Bắt bị can tạm giam trong thời hạn 4 tháng đối với Phạm Thanh Tùng.
Về tội hiếp dâm người dưới 16 tuổi, quy định tại Điều 142 Bộ Luật Hình sự.
Ra quyết định khởi tố bị can.
Và lệnh cấm đi khỏi nơi cư trú đối với Hoàng Thị Thu Huyền về tội hành hạ con.
Quy định tại Điều 185 Bộ Luật Hình sự, không áp dụng biện pháp ngăn chặn tạm giam.
Do Huyền đang nuôi con dưới 36 tháng.
Cũng theo tài liệu của cơ quan điều tra, bản thân Hoàng Thị Thu Huyền.
Là đối tượng mua bán trái phép chất ma túy đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Hà Đông bắt khởi tố.
Tuy nhiên, do Huyền đang mang thai nên vụ án chưa được Tòa án Nhân dân quận Hà Đông đưa ra xét xử.
Ngày 9 tháng 2 năm 2021 đã sinh con thứ tư, theo Huyền và Tùng thừa nhận là con chung của nhau.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Hà Đông vẫn đang tiếp tục phối hợp với phòng nghiệp vụ công an thành phố Hà Nội.
Viện Kiểm sát Nhân dân quận Hà Đông điều.